Theo quy hoạch chung của thủ đô đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tất cả các nghĩa trang trong nội đô vốn tồn tại từ trước sẽ phải di rời ra các khu vực đã được phân khu theo quy hoạch.
Mặc dù đây là chủ trương đúng đắn, phù hợp với tình hình thực tế và công tác bảo vệ môi trường.
Cũng như là bảo đảm bộ mặt của thành phố. Thế nhưng tiến trình của việc di rời đang gặp không ít khó khăn.
Hà Nội năm 2016, ít ai có thể nghĩ rằng nằm trong nội đô, sát vách với các khu dân cư đông đúc và bận rộn.
Vẫn còn tồn tại các nghĩa trang có từ hàng chục năm nay.
Các nghĩa trang này hầu hết thuộc đất của một số quận mới như Hoàng Mai, Nam, Bắc Từ Liêm.
Cá biệt có nghĩa trang thuộc phường Láng Hạ và phường Lê Văn Lương thì nằm hẳn trong nội đô.
Theo đánh giá, hầu hết các nghĩa trang này đều nằm sát các khu dân cư đông đúc.
Có tác động không nhỏ đến vệ sinh môi trường và nguồn nước của cả khu vực.
Tôi sống ở Hà Nội cũng lâu năm rồi, nhưng theo tôi thấy là trước kia thì cứ dân ở địa phương nào hoặc ở quận nào.
Thì đều có các nghĩa trang của các quận đó.
Thì cứ tất cả những người mà mất thì đều được trang tại nghĩa trang của.
Ngày xưa nó chỉ là làng, đấy, thì bây giờ nó lên đến phường, quận.
Thế nhưng mà sau này thì cái quỹ đất đấy nó cũng dần dần nó cũng hết đi.
Thay vào đó là các chung cư.
Hoặc là các cái lợi ích của xã hội công cộng, đâm ra là cái quỹ đất của nghĩa trang nó càng ngày càng thu hẹp dần.
Trước tình hình đó, thành phố Hà Nội đã có chủ trương di rời hầu hết các nghĩa trang cũ.
Đặc biệt là nghĩa trang nằm trong nội đô, ra ngoài những phân khu đã được quy hoạch.
Những khu vực đã được thiết kế dành cho dịch vụ mai táng.
Cũng như những công nghệ thời hiện đại như hỏa táng hay thủy táng.
Phải nằm cách xa khu dân cư và đặc biệt là nó phải được quy hoạch riêng.
Đồng bộ thì nó mới phát huy được tất cả những cái ưu việt của nó.
Thì hiện nay rằng là tất cả những nghĩa trang ở các thành phố lớn.
Và ở nhiều tỉnh thành, ở khắp các địa phương trên cả nước.
Thì đang gặp phải rất nhiều những vấn đề bất cập.
Từ vấn đề quy hoạch, lãng phí sử dụng đất đến vấn đề xây dựng rất là lộn xộn.
Rồi vấn đề quản lý thì gần như các nghĩa trang từ trước này là tự phát.
Vấn đề quản lý gần như là không có.
Nội thành về cơ bản cũng đã hoàn thiện.
Tuy nhiên, vẫn còn sót lại một số các trường hợp tại những phường quận như đã nêu trên.
Có điều, diện tích của các nghĩa trang cũ đó lại khá lớn, mật độ dày.
Và nằm ở vị trí khá nhạy cảm.
Quyết tâm của chính quyền thành phố Hà Nội từ nay đến hết năm 2000.
Sẽ di rời được tất cả các nghĩa trang cũ trong nội đô.
Đồng thời phân bổ lại những phân khu đã được quy hoạch làm nghĩa trang mới.
Đẩy mạnh ứng dụng những công nghệ cao nhằm bảo vệ môi trường tốt hơn.